Thưa quý vị, đúng 0 giờ ngày hôm nay ngày 18 tháng 10, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường trong tình hình mới.
Sau gần 20 ngày từ ngày 30 tháng 9 thực hiện phong tỏa do các ca nhiễm có các ca nhiễm COVID-19.
Bộ Y tế cho biết từ khi phát hiện ca covid mười chín đầu tiên, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã nỗ lực và nghiêm túc thực thi các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và đủ điều kiện trở lại hoạt động bình thường. Bộ Y tế đồng ý với đề nghị của Bệnh viện Việt Đức cho phép các nhân viên y tế đang làm việc tại tòa nhà B5.
Chủ động về theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày. Ngoài ra, Bộ Y tế yêu cầu bệnh viện trên tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Bảo đảm công tác khám chữa bệnh an toàn.
Thưa quý vị, chính sách phòng chống dịch phải thống nhất toàn quốc, đó là chỉ đạo xuyên suốt của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp đối với các địa phương.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát và các địa phương đang từng bước chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Thế nhưng thực tế thì vẫn còn một số nơi ở một số lĩnh vực vẫn chưa làm theo đúng quy định chung, thực hiện khác nhau, tạo ách tắc, vướng mắc không cần thiết, gây phiền hà cho nhân dân.
Cần nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm người đứng đầu chính quyền địa phương nếu các địa phương vẫn tiếp tục có những cách làm thiếu thống nhất gây khó khăn cho người dân?
Thì cần phải xử lý như thế nào, đặc biệt là những giải pháp để nghị quyết.
128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 sau khi được ban hành, được cụ thể hóa một cách hiệu quả tại các địa phương.
Nội dung này đã được phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, đại biểu Quốc hội khóa.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Thưa ông ạ, trong những ngày gần đây thì dư luận và trên mạng xã hội cũng có những câu chuyện.
Chia sẻ đến việc là các cái phương tiện giao thông khi mà đi qua địa bàn của Bến Tre cũng như là Bình Phước thì phải niêm phong xe.
Cá nhân ông ạ, thấy rằng là việc này thì có thể gây ra những cái khó khăn như thế nào cho người dân trong quá trình di chuyển từ địa phương này đến địa phương khác ạ?
Ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta đang ở trong một cái giai đoạn rất là đặc biệt khi mà dịch bệnh tác động rất là lớn đối với đời sống nhân dân.
Chính vì thế nên là cái nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh được coi là một trong những nhiệm vụ ưu tiên.
Và vì là chúng ta cũng chưa hề có nhiều kinh nghiệm trong việc phòng chống dịch bệnh.
Chính vì thế nên là chúng ta dựa bằng những cái chính cái kinh nghiệm của chính bản thân địa phương mình để đề ra những cái giải pháp nó phù hợp với lại cái nhận thức.
Với lại cái tình hình và với lại cái thực tế của các địa phương.
Chính vì thế nên là chúng ta thấy rằng nó chưa có một cái sự thống nhất, chưa có một sự đồng bộ trong việc đối phó với dịch bệnh.
Đó chính là lý do tại sao một số các địa phương.
Có những cái quy định trên thực tế thì có thể là trên cái kinh nghiệm, trên cái nhận thức của địa phương đó.
Tuy nhiên thì nó lại ảnh hưởng đến các cái địa phương khác cũng như là ảnh hưởng đến toàn cục cái công việc chống dịch của cả nước.
Chính vì thế nên là chúng ta cần tránh lại cái tình trạng là kinh nghiệm cục bộ để giải quyết những vấn đề mang tính toàn cục.
Để đem lại một cái lợi thế chung cho đất nước của chúng ta, không chỉ là phòng chống bệnh dịch một cách thành công.
Còn giúp cho đất nước phát triển về mặt kinh tế và những vấn đề xã hội khác nữa.
Thưa ông ạ, phải thống nhất các biện pháp phòng chống dịch trên toàn quốc.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đối với tất cả các địa phương.
Tuy nhiên là rõ ràng là trong thời gian vừa qua thì cũng có một số nơi đã có việc thực hiện thiếu thống nhất.
Và thực sự là chưa đúng với các chỉ đạo của chính phủ, gây ra những phiền hà, những khó khăn cho nhân dân.
Theo ông ạ, đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này ạ?
Nó bắt nguồn từ câu chuyện là dịch bệnh thì có tác động rất là.
Lớn, rất là tiêu cực đối với lại cả nước và từng địa phương cụ thể.
Và từng địa phương thì họ cũng có những cái mức độ dịch bệnh khác nhau.
Thế nên là chúng ta đã chia các cái địa phương ra thành vùng 1, vùng 2, vùng 3, vùng 4 chẳng hạn.
Thì chứng tỏ rằng là cái dịch bệnh nó tác động khác nhau ở các địa phương khác nhau, đối với các khu vực khác nhau.
Chính vì thế nên là đòi hỏi có những cái cách xử lý khác nhau ở các địa phương.
Và trên thực tế thì do là chúng ta cũng không có nhiều kinh nghiệm.
Trong việc ứng phó với một cái dịch bệnh nguy hiểm như thế này.
Chính vì thế nên là cái yêu cầu an toàn, cái yêu cầu sức khỏe.
Hay là những cái yêu cầu mang tính, thậm chí là mang tính chính trị khác ấy, luôn luôn được đề cao.
Chính vì cái lý do đó thế nên là khiến cho cái việc các địa phương thì có những cái.
Ứng phó khác nhau đối với dịch bệnh.
Mặc dù là chúng ta đưa ra chẳng hạn chỉ thị 15 như thế nào, 16 như thế nào, vân vân.
Nhưng mà cái cách.
Hiểu các cái chỉ thị này.
Thì lại khác nhau ở các địa phương.
Ở đây thì một mặt thì nó cũng thể hiện cái trách nhiệm của các địa phương đối với lại công tác chống dịch.
Cái điều đó thì rất là đúng rồi.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng cần phải có một cái sự thống nhất về mặt nhận thức.
Thống nhất về mặt hành động.
Cái điều này nó tạo ra cái điều quan trọng ấy, đầu tiên là nó tạo ra sức mạnh cho cả nước.
Một cái sự sức mạnh về niềm tin rằng là chúng ta đang xử lý một cách rất là.
Chuyên nghiệp, rất là bình tĩnh, rất là dứt khoát.
Và từ cái niềm tin đó thì chúng ta sẽ.
Hy vọng là chúng ta sẽ thành công sớm trong tương lai.
Vâng, ông vừa nói đến câu chuyện trách nhiệm.
Vậy ở đây thì chúng ta nên nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của người đứng đầu các chính quyền địa phương?
Trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với từng giai đoạn và đặc biệt là giai đoạn hiện nay ạ?
Chúng ta thấy rằng là ngay từ đầu.
Thì chúng ta đã.
Đề cao trách nhiệm của lãnh đạo các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Chính vì thế nên là chúng ta đã có rất nhiều những cái thành công, có rất nhiều những cái thắng lợi.
Trong cái công tác phòng chống dịch, từ cái việc nêu gương, từ cái việc là trách nhiệm của.
Những người đứng đầu các địa phương.
Thậm chí là chúng ta thấy rằng là.
Đã có những trường hợp mà lãnh đạo các địa phương bị vi phạm.
Các quy định về chống dịch và đã.
Bị các cái hình thức xử phạt về trách nhiệm của mình.
Thì nó cũng là những cái bài học rất là tốt.
Nêu cao cái tinh thần làm gương, nêu cao cái tinh thần trách nhiệm của các.
Vị lãnh đạo ở các địa phương.
Và từ đó nó tạo ra niềm tin trong nhân dân.
Rằng là đó không chỉ là lời nói.
Đó không chỉ là một cái quyết tâm chính trị đơn thuần.
Mà còn được thể hiện ở những cái hành động rất là cụ thể.
Từ chính phủ xuống các địa phương.
Từ đảng xuống các bộ ngành, vân vân.
Thế thì cái câu chuyện này thì nó giúp cho chúng ta có được những thành công, giúp cho chúng ta.
Có được những thắng lợi.
Và đến ngày hôm nay khi mà thủ tướng của chúng ta.
Tiếp tục nêu ra cái quan điểm rằng là chúng ta cần phải có một cái sự quán triệt tinh thần.
Rằng là chúng ta đã có những cái quy định như vậy.
Thì các cái quy định này phải thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Và địa phương nào nếu có quy định làm khác, làm cao hơn cái quy định đó.
Thì phải báo cáo trung ương.
Thì một lần nữa cho chúng ta thấy được rằng là.
Cái điều quan trọng là chúng ta có sự thống nhất về mặt nhận thức.
Trong công tác chống dịch.
Tức là chúng ta đã có những trải nghiệm.
Và chúng ta đã xác định được một cái hướng đi đúng đắn.
Làm thế nào để chúng ta có thể đối phó lại dịch bệnh và làm thế nào chúng ta vượt qua được nó.
Làm thế nào chúng ta không chỉ đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Mà chúng ta còn.
Giúp là phục hồi kinh tế, đảm bảo những cái vấn đề an sinh của đất nước.
Thế thì khi mà chúng ta đã có một cái tư tưởng xuyên suốt, một cái hành động nó triệt để.
Nó cụ thể như thế thì chắc chắn rằng là.
Người dân sẽ rất là tin tưởng vào hành động của chính phủ.
Và chúng ta sẽ có được cái thành công rất là sớm trong tương lai gần.
Để đáp ứng với yêu cầu phòng chống dịch trong thời điểm hiện nay, đặc biệt là.
Nhanh chóng đưa người dân quay trở về.
Với cuộc sống bình thường mới thì chúng ta cũng đã ban hành nghị quyết 124.
Vậy theo ông, nghị quyết 128 thì sẽ cần phải thực hiện một cách thống nhất như thế nào từ trung ương đến địa phương?
Và ở đây thì chúng ta cần.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng như các chính quyền địa phương ạ.
Cần hiểu rõ như thế nào về trách nhiệm của mình.
Để đảm bảo rằng là nghị quyết sẽ được thi hành một cách hiệu quả.
Và thống nhất ở tất cả các địa phương ạ.
Chúng ta thấy một cái thông tin rất là mừng là.
Sau khi nghị quyết 128 được ban hành.
Thì các địa phương và các bộ ngành cũng đã có những cái văn bản.
Để thực hiện cái nghị quyết này.
Điển hình như là.
Bộ Y tế chẳng hạn là có ngay các cái văn bản của Bộ Y tế.
Để triển khai toàn quốc.
Hay là thành phố Hà Nội thì ngay lập tức thì.
Đã có cái văn bản để chỉ đạo những hành động cụ thể của thành phố Hà Nội.
Và các cái bộ ngành khác.
Cái điều đó chứng tỏ một cái quyết tâm của chúng ta.
Cái quyết tâm là chống dịch.
Cái quyết tâm là tạo ra sự đồng thuận.
Và tạo ra niềm tin tập thể.
Và cái câu chuyện này là chúng ta, tôi mong muốn rằng là từ những cái của chính phủ như vậy.
Từ những cái của bộ ngành như vậy ở các địa phương như vậy.
Thì ở các cái cấp các ngành khác.
Hoặc là các địa phương ở mức độ thấp hơn.
Có thể quán triệt những cái tư tưởng này.
Càng sớm càng tốt.
Để các cái tư tưởng của chúng ta nó kịp thời.
Ở đây chúng ta luôn coi là chống dịch như chống giặc.
Vì thế nên là những hành động ấy.
Nó vừa phải phù hợp.
Và nó vừa phải kịp thời.
Khi mà chúng ta đã có hành động phù hợp và kịp thời.
Thì những cái nỗ lực của chúng ta mới đạt được hiệu quả cao nhất.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Trong ngày hôm qua, số ca bệnh COVID-19 mới ghi nhận là 3.193 ca.
Trong đó có 18 ca nhập cảnh.
Và 3.175 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 36 ca so với ngày trước đó.
Trong số ca mắc mới đó thì riêng tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận.
hai mươi năm bệnh nhân
mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 18 ca liên quan đến ổ dịch tại thị xã Bỉm Sơn.
Đáng lưu ý là các ca bệnh bắt đầu có dấu hiệu lan ra các địa phương khác trong tỉnh.
Tính đến cuối ngày hôm qua.
Xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn.
Đã gửi 369 mẫu đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa.
Để làm xét nghiệm RT PCR cho các đối tượng nguy cơ.
Các thôn 3, 5, 6 của xã Quang Trung.
Đã được tạm thời phong tỏa.
Để khoanh vùng khu vực có nguy cơ.
Truy vết các trường hợp F1, F2.
Trong các trường hợp F thì có tới 15 học sinh lớp 2 và lớp 4 của trường liên cấp tiểu học và trung học cơ sở Quang Trung.
Ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn sẽ có những hướng dẫn cụ thể.
Cho từng trường.
Cách dạy và học online phù hợp với điều kiện của từng địa phương.
Như vậy là đến thời điểm này tại thị xã Bỉm Sơn đã ghi nhận 62 ca bệnh.
Thưa quý vị, sau khi có thông tin về các trường hợp học sinh có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại trường trung học cơ sở Chu Hóa, thành phố Việt Trì của tỉnh Phú Thọ.
Một trường hợp ở phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì.
Và 4 trường hợp trong cùng một gia đình ở thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Sở Giáo dục và Đào tạo của tỉnh Phú Thọ đã có thông báo cho các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao dừng hoạt động dạy và học trực tiếp từ ngày 18 tháng 10.
Cho đến khi.
Có thông báo mới.
Bên cạnh việc chỉ đạo tạm thời dừng dạy và học trực tiếp thì Sở Giáo dục Đào tạo của tỉnh Phú Thọ còn yêu cầu các cơ sở giáo dục.
Trên địa bàn huyện Lâm Thao.
Và thành phố Việt Trì.
Phối hợp với cơ quan y tế địa phương.
Tiến hành giả soát, truy vết, xét nghiệm.
Đảm bảo kịp thời chính xác.
Tiếp tục chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng.
Chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Trước đó, theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, từ ngày 13 tháng 10.
Thì trên địa bàn tỉnh đã phát hiện 53 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó thì có 45 trường hợp là học sinh tại thành phố Việt Trì.
Và huyện Lâm Thao.
Theo lãnh đạo tỉnh Phú Thọ, diễn biến dịch Covid-19 trên địa bàn đang hết sức phức tạp.
Khi các ca mắc mới chưa xác định được nguồn lây.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Đề nghị phối hợp để đưa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường.
Trong tình hình mới kể từ giờ.
Ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Trước đó vào ngày 15 tháng 10.
Đoàn công tác của tổ công tác đặc biệt Bộ Y tế đã đến làm việc đánh giá tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch của bệnh viện.
Đoàn công tác kết luận.
Thời điểm này là đủ 14 ngày theo quyết định của phong tỏa áp dụng với tầng 7, tầng 8 nhà D.
Và đề nghị bệnh viện có báo cáo hoàn thiện nội dung gửi Ủy ban nhân dân các quận.
Rút chốt phong tỏa hiện nay tại cổng Tràng Thi, Quán Sứ.
Cho đến ngày 14 tháng 10 năm 2021.
Trong toàn bệnh viện ngoại trừ đơn vị cách ly B.
Năm không có trường hợp dương tính nào với virus sars cov hai.
Kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Hiện tại trong bệnh viện còn 334 người bệnh.

người đến khám bệnh.
45 nhân viên bệnh viện.

Gồm bác sĩ nội trú, học viên, nhân viên vệ sinh kỹ thuật hãng.
Tổng cộng là 2.084 người.
Thưa quý vị, hiện nay thì nhiều tính năng tiện ích đang được Bộ Công an triển khai.
Tích hợp trên thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Trong đó thì có thông tin tiêm chủng của công dân.
Theo đó, với việc tích hợp này, nếu công dân đã tiêm đủ hai mũi tiêm thì sẽ được tích thẻ xanh.
Một mũi tiêm sẽ được tích thẻ vàng.
Điều đặc biệt là thông tin và chứng nhận tiêm chủng này đã được đối chiếu chính xác trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vì vậy không thể làm giả.
Ngay sau khi người dân kê khai dữ liệu tiêm chủng, lực lượng cảnh sát khu vực tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành nhập liệu thông tin.
Đến nay, về cơ bản thông tin về các mũi tiêm của công dân trên toàn địa bàn thị trấn đã được nhập vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau khi kiểm tra thông tin thì đã nhập trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nhập trên hệ thống cơ sở.
Tích hợp trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì sau này công dân.
Khi đi lại.
Chỉ cần quét.
Mã QR code trên căn cước công dân có gắn thẻ chip.
Thì tất cả các cái thông tin về tiêm chủng của công dân sẽ được.
Thể hiện ở trên đó.
Nhằm đảm bảo tính kịp thời.
Việc xác thực thông tin tiêm chủng từ cơ sở chuyển lên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cũng được tiến hành song song.
Việc tích hợp thông tin tiêm chủng vào thẻ căn cước công dân gắn chip.
Được đánh giá cao.
Bởi điều này sẽ tạo thuận lợi cho người dân trong các hoạt động giao dịch trong mùa dịch.
Bản thân gia đình chúng tôi thì cũng là kinh doanh.
Thì chúng tôi cũng hay phải đi.
Thì bây giờ.
Chúng tôi đỡ phải.
Lằng nhằng giấy tờ.
Nôm nôm ra là thế, bây giờ chúng tôi chỉ cần đưa cái thẻ căn cước ra cái là chúng tôi đi được.
Là không rất là thuận lợi.
Tích hợp này nó rất là tiện ích.
Nó thuận lợi cho người dân.
Đi lại và trong công việc.
Và nó không bị phiền toái vì nhiều các giấy tờ đi kèm.
Hiện lực lượng công an cơ sở đang tập trung đẩy mạnh việc nhập dữ liệu thông tin tiêm chủng của công dân.
Tại Hà Nội.
Theo thống kê, đến nay đã có trên 2,7 triệu thông tin tiêm chủng được nhập thành công.
Để đảm bảo tính chính xác.
Thông tin người dân kê khai sẽ được đối chiếu với dữ liệu của cơ sở.
Y tế.
Những trường hợp có sai sót sẽ được tiến hành ngay việc bổ sung điều chỉnh.
Quan trọng hơn cả.
Tất cả dữ liệu thông tin của công dân sẽ được bảo mật an ninh an toàn.
Thuận lợi nhất khi chúng ta thực hiện cái đó.
Là người dân hoàn toàn khẳng định đây chính xác.
Đó là người đã có được những cái mũi tiêm đấy.
Và chúng ta.
Sẽ phòng ngừa được cái câu chuyện là có.
Mà có thể là.
Những loại giấy tờ đó.
Để như vậy.
Là thực hiện.
Qua các chốt kiểm soát.
Còn nếu chúng ta đã tích hợp được những mũi tiêm đấy trên cái chiếc thẻ căn cước công dân.
Thì người dân chỉ cần duy nhất một chiếc thẻ căn cước công dân là có thể tích hợp được toàn bộ nội dung này.
Để kiểm tra được thông tin tiêm chủng, người dân sử dụng thông qua ứng dụng VNeID.
Và tiến hành quét mã QR trên căn cước công dân có gắn chip.
Thông tin về số lượng mũi tiêm, địa điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín sẽ được hiển thị đầy đủ.
Đây cũng sẽ là căn cứ để lực lượng chức năng tiến hành tích hợp thẻ xanh đối với người đã tiêm đủ hai mũi.
Thẻ vàng đối với người tiêm một mũi.
Thưa quý vị, Cục Hàng không vừa có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Triển khai giai đoạn 2 việc mở lại hoạt động hàng không chở khách nội địa.
Thời gian áp dụng trong 40 ngày tiếp theo từ ngày 21 tháng 10 đến ngày 30 tháng 11.
Với quy định chỉ yêu cầu xét nghiệm với khách đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc khách chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong giai đoạn 2, tần suất khai thác được nhà chức trách hàng không đề xuất.
Ba đường bay trục Hà Nội Đà Nẵng, Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng Thành phố Hồ Chí Minh.
Khai thác 6 chuyến khứ hồi mỗi ngày mỗi đường bay.
Trong đó phân bổ cho Vietnam Airlines khai thác hai chuyến mỗi ngày.
Vietjet Air hai chuyến mỗi ngày.
Bamboo Airways và Pacific Airlines một chuyến mỗi ngày.
Các đường bay khác mỗi hãng được khai thác một chuyến khứ hồi mỗi ngày mỗi đường bay.
Riêng Viettravel Airlines được xem xét khai thác với tần suất một chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Trên mỗi đường bay từ tháng 11 năm 2021.
Trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng là ngày 21 tháng 10.
Cục Hàng không sẽ đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc.
Để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác phù hợp.
Theo phân cấp nguy cơ dịch bệnh của Bộ Y tế.
Hiện chỉ có sân bay Tân Sơn Nhất tp hcm thuộc vùng 4 là vùng có nguy cơ cao.
Do đó, Cục Hàng không đã đề xuất.
Hành khách xuất phát từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Phải có xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Theo phương pháp pcr hoặc xét nghiệm nhanh.
Kể cả với khách đã khỏi bệnh Covid-19 hoặc đã tiêm đủ liều vaccine.
Còn tất cả chuyến bay xuất phát từ các địa phương còn lại.
Chỉ cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Liều gần nhất cách chuyến bay 14 ngày và không quá 12 tháng.
Người đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng.
Hoặc người có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Thưa quý vị, sau 4 ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh mở lại xe khách liên tỉnh.
Thì Sở Giao thông Vận tải thành phố đã đề xuất với lại đã đề nghị công an thành phố.
Và Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Kiểm soát chặt việc ô tô đón trả khách dọc đường.
Theo đó, việc đề nghị kiểm soát việc ô tô đưa đón khách dọc đường được đưa ra.
Sau khi một ô tô chạy tuyến cố định từ bến xe ngã tư ga tp hcm đi Đắk Lắc.
Đón 18 khách dọc đường.
Sau đó phát hiện ba người mắc covid mười chín.
Các ca F này đều được đón lên xe tại khu vực quốc lộ 13 tỉnh Bình Dương.
Họ có xác nhận xét nghiệm âm tính ncov còn hiệu lực.
Nhưng chỉ một người đã tiêm mũi một vaccine.
Hai người còn lại chưa tiêm do chưa đủ 18 tuổi.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm yêu cầu.
Thời gian thí điểm ô tô khách chạy liên tỉnh đến hết 20 tháng 10.
Xe không được dừng đón trả khách dọc đường trên địa bàn.
Các xe chỉ được hoạt động ở năm bến liên tỉnh gồm.
Miền Đông cũ quận Bình Thạnh, miền Đông mới tp Thủ Đức.
Miền Tây quận Bình Tân, ngã tư Ga quận 12 và An Sương, huyện Hóc Môn.
Giáp với quận 12.
Trước khi xuất bến, ô tô phải có lệnh do đơn vị vận tải cấp.
Được bến xe xác nhận thời gian, số lượng khách, danh sách người ngồi trên xe.
trước đó vào ngày mười ba tháng mười
Tp hcm đã cho xe khách liên tỉnh tuyến cố định hoạt động trở lại.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải cho phép.
Các địa phương thí điểm đến ngày 20 tháng 10.
Đắk Lắc là một trong địa phương mở lại xe khách với thành phố sớm nhất.
Sau trường hợp vi phạm của nhà xe nêu trên.
Địa phương này đã dừng xe khách đến tp hcm và ngược lại từ ngày 15 tháng 10.
Sau hơn 3 tháng thực hiện giãn cách thì đến nay.
Dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang dần được kiểm soát.
Và đã bãi bỏ các chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19.
Tuy nhiên tại khu vực giáp ranh với các tỉnh lân cận thì vẫn duy trì các chốt kiểm soát này.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ ngoài vào.
Để nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ở địa bàn giáp ranh huyện Cẩm Mỹ.
Là địa bàn giáp ranh với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và nhiều địa phương khác của tỉnh Đồng Nai.
Nguy cơ dịch bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào luôn hiện hữu.
Do đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hiện huyện Cẩm Mỹ vẫn duy trì 4 chốt cấp huyện.
Và một chốt cấp tỉnh trên tuyến quốc lộ 56.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn xã Lâm Sang.
Giáp với huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các lực lượng vẫn siết chặt công tác kiểm tra.
Và tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với các phương tiện.
Kịp thời ngăn chặn các đối tượng lợi dụng phương tiện luồng xanh.
Để vận chuyển người và chất cấm vào địa phương.
Mỗi xe chỉ mất khoảng 10 đến 20 giây dừng lại.
Để lực lượng chức năng trực chốt kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Và dùng điện thoại thông minh quét mã qr.
Khi khớp thông tin sẽ được tiếp tục lưu thông trên địa bàn tỉnh.
Em đi từ xã Xuân Hiệp qua xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ.
Em thấy trạm ở đây kiểm soát rất là ok.
Em có giấy xét nghiệm test Covid 3 ngày một lần.
Bằng lái xe, cà vẹt xe.
Em đều có đầy đủ hết.
Và mình khai báo trên app và được quét mã QR.
Thì nó rất là thuận tiện cho em ạ.
Kiểm tra với test với lại luồng xanh rồi với khai báo y tế.
Và với lại bằng lái rồi, chứng minh rồi.
Em thấy công tác kiểm soát như thế này rất là ok.
Nhanh chóng, mấy anh em tài xế em di chuyển rất nhanh.
Tương tự, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 của huyện.
Tại xã Xuân Tây.
trên tuyến quốc lộ bảy trăm sáu mươi sáu
Giáp ranh với huyện Xuân Lộc.
Là vùng có dịch.
Nên các lực lượng liên tục cho dừng nhiều phương tiện để kiểm soát về công tác phòng chống dịch bệnh như.
Sát khuẩn, đo thân nhiệt.
Khai báo y tế.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân không được phép lơ là chủ quan.
Trong 3 tháng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên địa bàn huyện.
Lực lượng chức năng đã kiên quyết xử lý gần 900 trường hợp.
Không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Với tổng số tiền là hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Thời gian tới, địa phương sẽ từng bước nới lỏng các hoạt động một cách thận trọng, chặt chẽ.
Và phù hợp theo từng thời điểm.
Để dần lấy lại nhịp sống thường nhật.
Trong cái nhiệm vụ tuyến đầu là công tác phòng chống dịch.
Các phương tiện.
Người dân ra vào được.
Được kiểm soát chặt chẽ.
Thực hiện tốt các quy định của Bộ Y tế.
Về thực hiện trong công tác phòng chống dịch.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tham mưu cho huyện ủy, ủy ban.
Gỡ bỏ các chốt mà nằm trong cái vùng xanh.
Vùng đã được kiểm soát dịch chặt chẽ.
Và chỉ giữ lại những các cái chốt.
Mà trọng điểm.
Có cái giáp ranh với các cái vùng mà có dịch.
Trở về địa phương.
Làm sao đảm bảo là.
Vừa phát triển kinh tế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động.
Người sử dụng lao động.
Để người ta tiếp tục yên tâm lao động sản xuất.
Phát triển kinh tế.
Mà vẫn làm tốt công tác phòng chống dịch.
Vì qua cái quá trình mà thực hiện.
Lập các.
Chốt này thì nó cũng có những cái hiệu quả trong công tác phòng chống dịch, đó là ngăn ngừa.
Phát hiện sớm.
Các cái trường hợp là đi từ các cái vùng.
Đỏ, tức là vùng có bệnh, đi về địa bàn.
Các cái chốt đều đã phát hiện những cái ca bệnh này và đưa đi cách ly kịp thời.
Thì cũng làm cho là.
Hiệu quả phòng chống dịch nó được tăng cao hơn.
Và đặc biệt nữa thì là ý thức của người dân là qua cái đợt dịch này là.
Nâng cao rất.
Và chính cái sự ý thức của người dân và sự đồng lòng.
Chống dịch của người dân.
Thì nó đã giúp được mang lại cái hiệu quả là kiềm chế được cái tình hình dịch bệnh.
Tính đến nay, huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai có 13 trên 13 xã thị trấn là vùng xanh.
Tuy nhiên, số ca nhiễm vẫn còn xuất hiện trên địa bàn.
Do đó, để giữ vững được thành quả vùng xanh.
Vùng không dịch bệnh.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Cùng các cấp chính quyền quyết tâm ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh.
Nhằm sớm ổn định cuộc sống.